Bắt đầu từ sáng sớm ngày hôm nay thì hơn 9,7 triệu cử tri Campuchia sẽ đi bỏ phiếu tại gần 24.000 điểm bầu cử trên toàn quốc.
Để chọn ra 125 nghị sĩ Quốc hội khóa mới.
Và trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 lần này thì sẽ có 18 chính đảng tham gia tranh cử.
Trong đó nổi bật là Đảng Nhân dân Campuchia CPP cầm quyền.
Và theo quy định thì đảng nào giành quá bán số ghế tại Quốc hội.
Sẽ giành quyền thành lập chính phủ mới lãnh đạo đất nước trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Theo lịch trình, Chủ tịch CPP, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Samdech Techo Hun Sen đi bầu cử tại điểm bầu cử số 1.
1697 trong khuôn viên trường bổ túc sư phạm Ta Khmau, tỉnh Kandan, giáp thủ đô Phnom Penh.
Theo Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia NEC.
Có hơn 90.000 quan sát viên trong nước và quốc tế theo dõi giám sát cuộc bầu cử lần này.
Ngoài ra có gần 1.300 phóng viên thuộc 185 cơ quan báo chí.
Truyền thông trong và ngoài nước đăng ký tác nghiệp đưa tin về cuộc bầu cử.
Theo quy định và lịch trình bầu cử của NSC, hoạt động bầu cử sẽ kết thúc trong ngày.
Vào lúc 15 h ngày 23 tháng 7.
Ngay sau khi kết thúc hoạt động bỏ phiếu.
Các điểm bầu cử sẽ được chuyển đổi công năng, chuyển sang công tác kiểm phiếu.
Kết quả sơ bộ của cuộc bầu cử nghị sĩ Quốc hội Campuchia khóa 7.
Dự kiến sẽ được công bố từ chiều tối ngày 23 tháng 7 đến 12 giờ đêm cùng ngày.
Và từ 8 giờ sáng ngày 24 tháng 7 trên các phương tiện truyền thông.
Cuộc bầu cử quốc hội lần này diễn ra trong bối cảnh tình hình chính trị ở Campuchia ổn định.
Với lợi thế giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử khóa trước.
Nắm giữ tất cả 125 ghế quốc hội, lãnh đạo đất nước gặt hái nhiều thành quả.
Trong nhiệm kỳ chính phủ đương nhiệm và bối cảnh chính trị thuận lợi.
Đảng CPP của Thủ tướng Hun Sen được dự báo sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của cử tri.